Cơ quan an ninh điều tra Công an tp Hà Nội đang tích cực điều tra làm rõ hành vi phạm tội của Trương Văn Dũng để xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Thanh tra tỉnh Bạc Liêu vừa thông báo kết luận thanh tra đột xuất công tác mua sắm, quản lý sử dụng thuốc, hóa chất, sinh phẩm, vật tư, trang thiết bị y tế, phương tiện phòng chống dịch COVID-19.
Và thực hiện quy trình định mức giá dịch vụ xét nghiệm trần đoán covid mười chín đối với sở y tế và các cơ sở y tế trên địa bàn.
Và qua thanh tra công tác mua sắm trang thiết bị vật tư y tế, sinh phẩm kit test tại CDC Bạc Liêu đã phát hiện một số vi phạm.
Thanh tra tỉnh Bạc Liêu kiến nghị chuyển hồ sơ 3 gói thầu mua sinh phẩm, hóa chất, vật tư y tế liên quan đến công ty Việt Á do CDC Bạc Liêu làm chủ đầu tư sang cơ quan điều tra.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bạc Liêu cũng có văn bản yêu cầu CDC cung cấp toàn bộ hồ sơ tài liệu chứng từ liên quan đến hoạt động mua sắm kit xét nghiệm covid mười chín.
Của công ty Việt Á và các công ty khác.
Ngoài ra, quá trình thanh tra đã phát hiện vi phạm tại hồ sơ thẩm định giá đối với 3 hợp đồng, 4 gói thầu do Sở Y tế làm chủ đầu tư.
Đơn vị thẩm định giá không tuân thủ các quy định về thẩm định giá, vi phạm quy trình tiêu chuẩn thẩm định làm tăng giá trị của 8 mặt hàng, gây thiệt hại thất thoát ngân sách hơn 822 triệu đồng.
Đối với CDC Bạc Liêu, Thanh tra tỉnh Bạc Liêu kết luận công tác lập trình tự dự toán.
Và kế hoạch lựa chọn nhà thầu, giám đốc quyết định trên cơ sở đề xuất của khoa xét nghiệm, phòng tài chính kế hoạch, không thể hiện thông qua ban giám đốc.
Đặc biệt đối với ba gói thầu mua sinh phẩm của công ty Việt Á, công tác lập trình dự toán và kế hoạch lựa chọn nhà thầu có dấu hiệu thiếu minh bạch, vi phạm các quy định trong lập kế hoạch và thực hiện hợp đồng.
Nước rời khỏi nhà hàng thì gặp nạn. Chiều nay, Cục Cảnh sát Giao thông Bộ Công an trong quá trình làm nhiệm vụ tuần tra, kiểm tra, đảm bảo trật tự an toàn giao thông.
Trên cao tốc Tp Hcm Long Thành Dầu Giây đã phát hiện và bắt giữ một xe tải vận chuyển hàng trăm con mèo.
Và thùng xốp chứa mèo đã chết không rõ nguồn gốc.
Khoảng 14 giờ 10 phút, nhận được tin báo có xe vận chuyển động vật hoang dã đi trên cao tốc tp hcm Long Thành Dầu Giây.
Đoạn qua trạm thu phí Long Phước km 11, phường Long Phước, tp Thủ Đức, tp Hcm.
Theo hướng thành phố Hồ Chí Minh đi Đồng Nai.
Cán bộ chiến sĩ của Cục Cảnh sát Giao thông đã tiến hành kiểm tra xe ô tô tải biển số 67H 193.
Do tài xế Dương Thái Quyền, sinh năm 1989, quê An Giang điều khiển.
Qua kiểm tra trên xe chở khoảng 400 con mèo sống và hai thùng xốp chứa mèo đã chết.
Theo tài xế khai nhận, số mèo trên chở từ huyện Châu Thành, tỉnh Đồng Tháp đi Bình Thuận.
Tổ công tác đang phối hợp và bàn giao cho đội cảnh sát môi trường và chi cục thú y tp Thủ Đức.
Làm rõ và xử lý theo quy định của pháp luật.
Sau hơn một tuần tổ chức tập huấn cho các cán bộ chiến sĩ công an 58 xã thị trấn thuộc năm huyện.
Củ Chi, Hóc Môn, Bình Chánh, Nhà Bè và Cần Giờ của thành phố Hồ Chí Minh, hôm nay ngày 21 tháng 5 là ngày đầu tiên.
Tất cả các địa phương trên đồng loạt thực hiện thông tư 15 trên 2022 của Bộ Công an.
Về việc phân cấp đăng ký biển số xe và xử lý phạt nguội lỗi vi phạm trật tự an toàn giao thông.
Tại công an xã Phước Kiển, huyện Nhà Bè trong sáng nay, dù ngày đầu số lượng đăng ký xe mô tô, xe gắn máy.
Còn rất hạn chế, nhưng với những ai tới đây làm thủ tục đều rất hồ hởi phấn khởi.
Việc đăng ký xe ngay tại địa phương mình đang sinh sống đã giúp cho việc đi lại của người dân thuận lợi hơn.
Tiết kiệm được thời gian, chi phí và không phải chờ đợi quá lâu.
Vâng, trước mắt là về mặt thời gian và về cự ly đi lại, ngay cả bản thân tôi ngày xưa mà tôi phải đăng ký.
Ở trên quận, thành phố thì rất là đông đúc mà phải chờ đợi.
Rất là lâu mà khi về đến tận gần như là tận cửa nhà dân rồi thì người dân rất là thoải mái.
Và tôi cũng thấy rất là vui về cái chủ trương này.
Đây là một trong những hoạt động nhằm tạo sự chuyển biến mạnh mẽ trong công tác cải cách hành chính.
Của Phòng Cảnh sát Giao thông Đường bộ Đường sắt Công an tp hcm trong năm 2022.
Nâng cao trách nhiệm của cán bộ chiến sĩ trong việc hỗ trợ xử lý nhanh chóng kịp thời các hồ sơ tiếp nhận.
Liên quan đến người dân và doanh nghiệp trên địa bàn thuộc thẩm quyền giải quyết của đơn vị mình.
Góp phần tạo môi trường thuận lợi thu hút đầu tư trên địa bàn thành phố. Em thấy thì thái độ làm việc của các anh giao thông rất là tốt, tận tụy, muốn xử lý nhanh để dứt khoát để cho các người vi phạm biết được những cái lỗi lầm.
Mình em cũng thấy được các anh hướng dẫn được cái thông tư mới này thì cũng thấy hiệu quả hơn, nhanh hơn, giúp người dân.
Đây thì chưa có việc đóng phạt ở địa phương thì em phải đi xa hơn, phải đợi lâu.
Còn bây giờ đã có thể đóng ở địa phương thì nó sẽ gần hơn, tiết kiệm thời gian nhanh hơn.
Bên cạnh việc đến công an xã thị trấn, người dân có thể đăng ký xe qua cổng dịch vụ công của Bộ Công an.
Kê khai các thông tin vào giấy đăng ký xe điện tử và nhận mã số thứ tự, lịch hẹn giải quyết hồ sơ.
Riêng trường hợp đăng ký xe ô tô, người dân sẽ đến làm thủ tục ở cấp huyện.
Ngày hôm nay là công an xã.
Thị trấn đã đầy đủ các trang thiết bị cần thiết để cho đăng ký xe mô tô, xe gắn máy và xe máy điện.
Và đội cảnh sát giao thông cũng đã được trang bị các trang thiết bị đầy đủ.
Để phục vụ tốt nhất cho việc đăng ký xe ô tô trên địa bàn quận Nhà Bè.
Theo kế hoạch, các xã thị trấn và cấp huyện sẽ tổ chức thực hiện tiếp nhận và giải quyết thủ tục hành chính.
Ngay trong ngày đối với thủ tục cấp giấy phép sử dụng thiết bị phát tín hiệu của xe được quyền ưu tiên.
Và thủ tục đăng ký cấp biển số xe lần đầu.
Riêng đối với trường hợp tiếp nhận hồ sơ hợp lệ theo quy định sau 15 giờ mà không giải quyết được ngay trong ngày.
Thì sẽ trả kết quả cho người dân, cơ quan doanh nghiệp trong ngày làm việc tiếp theo.
Đối với xử lý phạt nguội, người dân khi được nhận giấy báo thì lên công an địa phương giải quyết.
Năm 2022, hoạt động của Hội đồng hiệu trưởng các trường đại học trên địa bàn tp hcm.
Sẽ có một số điều chỉnh về cơ cấu, bổ sung thành viên hội đồng hiệu trưởng.
Là giám đốc, phó giám đốc các sở ngành tp hcm.
Thông tin này được đưa ra tại kỳ họp Hội đồng hiệu trưởng các trường đại học trên địa bàn tp hcm diễn ra vào sáng nay.
Hội đồng hiệu trưởng các trường đại học có nhiệm vụ giúp Ủy ban Nhân dân Tp Hcm chỉ đạo triển khai thực hiện.
Một số nội dung về việc nâng cao chất lượng giáo dục đại học, cung ứng nguồn nhân lực chất lượng cao.
Quy chế tổ chức và hoạt động của Hội đồng Hiệu trưởng thành phố sẽ có một số điều chỉnh về cơ cấu, bổ sung thành viên.
Hội đồng hiệu trưởng là giám đốc, phó giám đốc các sở khoa học và công nghệ.
Nội vụ, tài chính, y tế, công thương, văn hóa thể thao, du lịch.
Năm 2022, Hội đồng hiệu trưởng sẽ tập trung các nhiệm vụ xây dựng và triển khai thực hiện 8 đề án thành phần.
Thuộc đề án tổng thể thực hiện đề án xây dựng Tp Hcm trung tâm đào tạo nguồn nhân lực chất lượng cao của cả nước.
Triển khai thực hiện kế hoạch hoạt động của Hội đồng hiệu trưởng khối ngành.
Với vai trò là Chủ tịch Ủy ban Nhân dân Tp Hcm, Chủ tịch Hội đồng các trường đại học trên địa bàn Tp Hcm.
Phát biểu tại buổi họp, ông Phan Văn Mãi mong muốn tập thể chất xám tinh túy của các trường đại học.
Là lực lượng đóng vai trò cố vấn, tư vấn của thành phố, định hướng tốt cho sự phát triển và nâng cao hiệu quả quá trình điều hành của thành phố.
Tại kỳ họp, Sở Nội vụ Tp Hcm đã công bố quyết định kiện toàn nhân sự của hội đồng này do ông Phan Văn Mãi làm chủ tịch.
Ông Dương Anh Đức làm Phó Chủ tịch Thường trực Hội đồng.
Các phó chủ tịch hội đồng gồm ông Nguyễn Văn Hiếu, Giám đốc Sở Giáo dục và Đào tạo tp hcm.
Bà Nguyễn Thị Minh Hồng, Bí thư Đảng ủy khối Đại học Cao đẳng Tp Hcm.
Thành viên tham gia hội đồng hiệu trưởng các trường đại học trên địa bàn tp hcm gồm 51 cơ sở giáo dục đại học.
Liên quan đến vụ 4 nạn nhân bị ngạt khí tử vong tại phòng trọ ở thành phố Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh ngày 18 tháng 5.
Các bác sĩ cho biết nguyên nhân ngạt khí là do hấp cá trong phòng kính.
Gây ngạt khí H2S. Bên cạnh đó, bác sĩ cũng cảnh báo ngộ độc khí H2S có thể xảy ra trong đời sống hàng ngày.
Theo các bác sĩ, bốn bệnh nhân nhập viện cấp cứu trong tình trạng ngưng tim ngưng phổi.
Trong đó 3 bệnh nhân đã tử vong tại bệnh viện tp Thủ Đức, người còn lại được chuyển lên bệnh viện Chợ Rẫy.
Ban đầu có dấu hiệu nghi ngờ các nạn nhân tử vong do ngạt khí co.
Tuy nhiên, bác sĩ Doãn Uyên Vi, phụ trách phòng khám chống độc bệnh viện Chợ Rẫy cho rằng.
Các triệu chứng lâm sàng cho thấy đây là trường hợp ngộ độc khí H2S do đun nấu hải sản trong phòng kín. Đó là thứ nhất là chúng ta thấy là trong một cái không gian nhỏ hẹp của khu nhà trọ của bệnh nhân, của các bệnh nhân này ở là chỉ có khoảng 16 mét vuông như vậy, không gian rất là nhỏ hẹp. Trong một cái không gian nhỏ hẹp rồi mà khi mà mình còn đốt, mình còn mở bếp ga mình nấu nữa thì có lửa, khi mà có lửa cháy thì cái lượng oxy nó sẽ tiêu thụ nhiều hơn nữa.
Trên thực tế, đã từng có nhiều lần xảy ra các tình huống chết hàng loạt.
Khi người dân đi vào hầm chứa cá của tàu đánh cá.
Vệ sinh hầm chứa nước thải của cơ sở sản xuất nước mắm làm từ cá.
Xuống cống nạo vét hay đổ acid mạnh xuống cống.
Đi xuống hầm biogas. Đặc điểm của ngộ độc khí H2S là tử vong nhanh và nhiều người cùng lúc.
Bên cạnh đó cũng có nguy cơ ngộ độc tại nhà.
Vì vậy các bác sĩ cảnh báo khi phát hiện các trường hợp nghi ngờ ngộ độc.
Thì không nên bước vào để cứu nạn nhân.
Nếu bắt buộc bước vào thì cần có mặt nạ chống độc.
Sau đó nhanh chóng đưa nạn nhân đi cấp cứu ở cơ sở y.